Ngay sau khi tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Lào Cai, trong chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội tỉnh Lào Cai, định hướng phát triển đến năm 2025 và một số vấn đề kiến nghị với chính phủ.
Sau 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm, kinh tế xã hội của tỉnh Lào Cai đã đạt được kết quả quan trọng.
Các ngành kinh tế phát triển theo hướng tích cực, nông nghiệp được đẩy mạnh phát triển toàn diện, bước đầu xây dựng các vùng sản xuất có hiệu quả, công nghiệp đóng góp quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Lợi thế của cửa khẩu đã và đang tạo bước phát triển mạnh mẽ cho Lào Cai. Môi trường đầu tư kinh doanh được quan tâm cải thiện.
Chỉ trong 3 năm gần đây, tỉnh đã cấp mới giấy chứng nhận đầu tư cho hàng trăm dự án với tổng vốn đăng ký 100.000 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều dự án của các tập đoàn doanh nghiệp lớn.
Tuy nhiên, một số chương trình, đề án, dự án quan trọng triển khai chậm, gây ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Nguồn nhân lực chưa đáp ứng được yêu cầu, thiếu công nhân lành nghề.
Ô nhiễm môi trường, nhất là tại khu công nghiệp luyện kim và hóa chất của tỉnh chưa được xử lý triệt để, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Với mục tiêu xây dựng Lào Cai trở thành trung tâm giao lưu kinh tế đối ngoại, Lào Cai đã xây dựng khu du lịch quốc gia Sapa theo quy hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt.
Phát triển khu cửa khẩu Lào Cai mở rộng gắn liền với phát triển thành phố Lào Cai là đô thị loại 1 và là đầu mối trung tâm trung chuyển hàng hóa, trung tâm logistics lớn trên tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng.
Trước khi làm việc với lãnh đạo tỉnh, Thủ tướng đã đi thắp hương tại nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh nhân ngày Thương binh Liệt sĩ Việt Nam ngày 27 tháng 7 và đi thăm khu cửa khẩu Bản Vược.